Phát biểu tại cuộc làm việc của Thường trực Chính phủ về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo trong thời gian 2 tuần tới.
Chính quyền các cấp tạm dừng tất cả các hoạt động hội họp và các sự kiện có trên 20 người.
Thời gian thực hiện các chủ trương này từ giờ ngày 28 tháng 3 năm 2020.
Và được triển khai trong vòng vài tuần và có thể xem xét kéo dài thêm sau đó.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng biểu dương các thành phố Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng, Cần Thơ.
Đã kịp thời dừng các hoạt động đông người, đóng cửa các dịch vụ không cần thiết một cách quyết liệt.
Thủ tướng cũng đánh giá cao việc Bộ Công an đã nhanh chóng đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng.
Để ra soát, tổng hợp, báo cáo kịp thời Thủ tướng Chính phủ số lượng các đối tượng nhập cảnh vào Việt Nam.
Làm cơ sở để tiến hành xử lý cách ly nếu cần thiết.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu người đứng đầu chính quyền các cấp tạm dừng tất cả các hoạt động hội họp.
Và các sự kiện có trên 20 người, dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo, đóng cửa các dịch vụ không cần thiết.
Như massage, vũ trường, quán karaoke, dạp chiếu phim, bia hơi, nhà hàng ăn uống, các điểm tham quan du lịch vui chơi giải trí.
Thủ tướng cho biết sẽ xử lý nghiêm nếu để xảy ra tụ tập trên 20 người, đồng thời nhắc nhở Ủy ban Nhân dân.
Quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội trong ngày mùng 1 âm lịch vừa qua đã để xảy ra việc quá nhiều người đi lễ chùa trên địa bàn.